Mặc dù đã có nhiều khuyến cáo trên các phương tiện truyền thông và các thủ đoạn tội phạm.
Sử dụng ứng dụng vay tiền để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Song vẫn có không ít người mắc bẫy và mất số tiền khá lớn.
Đặc biệt là trong thời gian dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư bùng phát trở lại.
Ghi nhận tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Anh Lê Văn Lan ở xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc.
Sử dụng điện thoại di động tại ứng dụng Mare Access để vay tiền.
Sau khi cài đặt, anh được một tài khoản Zalo tên Lupet xưng là nhân viên thẩm định vay.
Của ứng dụng trên liên hệ và thông báo cho anh được vay 150 triệu đồng.
Anh Lan làm theo nhưng vẫn không rút được tiền.
Người gọi là nhân viên thẩm định vay tiếp tục yêu cầu anh Lan chuyển thêm 90 triệu đồng.
Biết mình bị lừa nên anh Lan đã đến cơ quan công an tố giác. Sau khi mình chuyển thành công rồi thì mình lại mình qua cái app thì thấy số tiền đó vẫn, cái số tiền mình vừa chuyển vào thì nó vẫn nhảy lên, rồi mình để mình rút tiền ra. Khi mình rút ra, đặt lệnh rút ra thì nó báo là lỗi là nội dung chuyển khoản không hợp lệ, nên là yêu cầu chuyển thêm.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường sử dụng là đánh vào tâm lý muốn được vay vốn với số tiền lớn.
Thủ tục nhanh gọn ở những người đang cần tiền tiêu dùng.
Sau khi tiếp cận được con mồi, các đối tượng sử dụng sim tài khoản.
thuộc các trang mô
Xã hội như Zalo Messenger để hướng dẫn việc thực hiện.
Thủ tục vay thông qua các ứng dụng tài chính online.
Với lý do các đối tượng đưa ra như chuyển tiền nhằm đảm bảo hồ sơ vay.
Tài khoản yêu cầu vay bị sai hoặc thiếu thông tin, số tiền vay vượt quá định mức vay.
Để yêu cầu nạn nhân chuyển tiền nhiều lần vào các tài khoản mà chúng cung cấp.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng nhanh chóng khóa sim tài khoản.
Đã liên lạc với nạn nhân trước đó, rút tiền khỏi tài khoản nhằm phi tan chứng cứ.
Khi mà người dân tải vào những ứng dụng đấy thì sẽ được các bộ phận hỗ trợ kỹ thuật.
Của những ứng dụng này sẽ yêu cầu làm những cái thao tác theo cái sự hướng dẫn của bên hỗ trợ.
Với những cái thao tác như vậy thì người dân sẽ phải buộc phải chuyển tiền.
Cho những đối tượng lừa đảo. Và sau khi chuyển tiền xong.
Thì nếu mà người dân, những người dân nào mà sơ hở thì đối tượng lừa đảo.
Sẽ lợi dụng thêm những cái sự sơ hở đấy, sẽ tìm cách sẽ yêu cầu người dân.
Sẽ chuyển thêm những một số tiền khác ngoài những số tiền mà cần vay.
Đây là một cái tội phạm lợi dụng trong cái mạng xã hội trong công tác đấu tranh rất là phức tạp.
Đối với chúng tôi thì sau khi mà có tiếp nhận được các thông tin.
Các cái đơn tố giác của người dân thì cũng là tổ chức phối hợp với lại ngành bưu chính viễn thông.
Rồi các đơn vị nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn.
Cơ quan công an cảnh báo tất cả người dân cần tỉnh táo trước những lời dụ dỗ hứa hẹn vay tiền.
Qua các ứng dụng hỗ trợ tài chính trực tuyến, tuyệt đối không tin làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Nếu thực sự có nhu cầu về tài chính, người dân nên trực tiếp liên hệ làm thủ tục hồ sơ vay.
Người dân nên trực tiếp liên hệ làm thủ tục hồ sơ vay tại các tổ chức tín dụng ngân hàng chính.
Thống hoặc thông qua các mô hình vay vốn ưu đãi ở các đoàn thể địa phương như hội phụ nữ.